Mở đầu bản tin sẽ là tin áp thấp nhiệt đới khẩn cấp.
Hồi 10 giờ ngày hôm nay, tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên vùng biển tỉnh Quảng Ninh.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ cách Nam Định khoảng 100 km về phía đông nam.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới suy yếu thành một vùng áp thấp.
Ở vùng biển Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả khu vực đảo Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình có gió giật cấp 6, cấp 7.
Chuyển sang thời tiết trên đất liền.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trời nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Sao đến ngày 25 và ngày 26 thì mưa sẽ giảm nhanh trên khu vực.
Và chỉ còn xuất hiện rải rác vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày thì trời có nắng trở lại với nền nhiệt độ tăng dần.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai chỉ vào khoảng là từ 29 đến 32 độ.
Sau sẽ tăng lên đạt mức là 31 ba mươi bốn độ vào ngày 26.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai trời nhiều mây, có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và còn rải rác có rông.
Vì vậy người dân cần đề phòng lũ quét, xa lở đất và ngập úng ở vùng trũng.
Đến ngày 25 và ngày 26 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Nhiệt độ ngày mai ở ngưỡng mát mẻ, cao nhất là từ 30 đến 32 độ.
Sau đó sẽ tăng lên mức là 30 ba mươi ba độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Cho đêm nay và ngày mai trời cũng nhiều mây, có mưa vừa mưa to.
Mưa có thể kéo dài sang đến ngày 25, ngày 26.
Nhưng cường độ mưa giảm và chỉ còn xuất hiện chủ yếu vào lúc chiều tối, đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất cho ngày mai ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn, sau đó thì sẽ tăng nhẹ.
Các tỉnh Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Trời vẫn còn có nắng, mưa rào và rông chỉ xuất hiện cục bộ vào cuối ngày trong thời đoạn ngắn.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Các tỉnh Tây Nguyên trong đêm nay và ngày mai, mưa rào và rông vẫn diễn ra trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Sao đến ngày 25 và ngày 26 thì mưa có xu hướng giảm về cả diện và lượng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là từ 27 đến 30 độ và sẽ tăng dần trong 2 ngày sau đó.
Nam Bộ cho đêm nay và ngày mai cũng có mưa rào và rông diễn ra trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Hai ngày tiếp theo thì nhiệt độ tại khu vực này sẽ tăng dần khi mưa giảm.